Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề nghị Sở Tài chính, Sở Kế hoạch và Đầu tư có ý kiến đối với việc triển khai thực hiện mở thí điểm các tuyến buýt sử dụng năng lượng điện trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội dự kiến lộ trình triển khai mở mới đối với 9 tuyến buýt điện trong năm 2021, 2022 với thời gian thí điểm là 12 tháng kể từ ngày ký hợp đồng vận hành.
Các tuyến buýt trên sẽ áp dụng theo hình thức đặt hàng đối với đơn vị cung cấp dịch vụ và áp dụng tạm thời đơn giá dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành để áp dụng cho loại hình xe buýt điện.
Thời gian áp dụng là 12 tháng kể từ thời gian ký hợp đồng đưa tuyến buýt điện vào khai thác thí điểm chính thức.